Thưa quý vị, Bộ Công an cho biết hành vi sử dụng Internet để môi giới việc làm nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hành vi vi phạm pháp luật, quy định tại Điều 290 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều đối tượng xấu vẫn cố tình sử dụng Internet để môi giới việc làm nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Các đối tượng lừa đảo thường lợi dụng lòng tham, ham muốn kiếm tiền một cách dễ dàng hay tâm lý e ngại đối với việc liên quan đến vi phạm pháp luật để hù dọa người dân nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.

Nếu nhận được thông tin liên quan đến vi phạm pháp luật thì phải đến cơ quan công an, văn phòng luật sư hoặc người hiểu biết pháp luật để trao đổi, cung cấp thông tin.
Tháng 7, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hải về việc sử dụng sổ đỏ giả mua trên mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trước đó, Nguyễn Văn Hải có hứa hẹn nhận làm thủ tục tách sổ thửa đất vợ chồng Nguyễn Hàng ở xã Bình Trị, huyện Bình Sơn.
Với số tiền 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hải đã lên trên mạng xã hội đặt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá 500.000 đồng để đưa cho vợ chồng anh Hằng.
Vợ chồng anh Hàng tưởng đã tách sổ thửa, vui mừng đi làm các thủ tục đất đai khác thì bị phát hiện.
Nhận được tin báo, Công an huyện Bình Sơn đã điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Văn Hải. Thưa quý vị, cuối tháng 3 năm 2022, Chính phủ đã ban hành quyết định 08/2022 về việc hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Theo lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tới ngày 4 tháng 7 năm 2022 mới chỉ có 15 trên 63 địa phương thực hiện việc giải ngân với số tiền hơn 70 tỷ đồng. Vậy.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

Vải thiều của tỉnh Hải Dương năm nay đạt chất lượng cao và được giá nhất trong 10 năm trở lại đây.
Với giá bán từ 40.000 đồng đến 80.000 đồng một kg, toàn tỉnh Hải Dương có khoảng 9.000 hecta vải thiều với sản lượng năm nay khoảng 60.000 tấn, tăng 10% so với vụ trước.
Khoảng 5% trong số đó được xuất khẩu đi các thị trường khó tính như Nhật Bản, châu Âu.
Theo đánh giá, năm nay vải thiều Hải Dương được giá nhất nếu so sánh trong 10 năm qua.
Chanh leo là thứ quả 10 của Việt Nam được phép xuất khẩu vào Trung Quốc, cùng với thanh long, dưa hấu, vải, nhãn, chuối, xoài, mít, chôm chôm và măng cụt.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, chanh leo đang được trồng tại 46 tỉnh, thành phố.
Với diện tích khoảng 6 hectare.
Với sản lượng 300.000 đến 400.000 tấn một năm, tập trung chủ yếu ở miền núi phía Bắc, Tây Nguyên.
Việt Nam có bộ chanh leo tương đối phong phú, nếu thâm canh tốt, chanh leo có thể cho thu hoạch 3 vụ một năm.
Hiệp hội Doanh nghiệp tp hcm cho biết nhiều doanh nghiệp đang đứng ngồi không yên vì tuyển liên tục vẫn không đủ lao động.
Đặc biệt, lĩnh vực sử dụng nhiều nhân lực như may mặc, giày da và các công việc dịch vụ như kho bãi, giao nhận.
Xuất nhập khẩu, kinh doanh.
Dịch Covid 19 kéo dài nên nhiều lao động về quê, ngành dịch vụ chuyển qua làm online.
Nên nhiều người lao động giờ đã quen việc, không muốn bó buộc, dẫn đến nguồn nhân lực đang thiếu ổn định, dịch chuyển rất nhanh.
Ngoài ra, chi phí đi lại tốn kém do giá xăng dầu tăng nên không ít lao động chọn nghỉ việc khi làm ở nơi xa.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt bị can tạm giam.
Đối với Phạm Minh Thanh, chú tại huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi giết người.
Chiều tối ngày 6 tháng 7 năm 2022, sau khi uống rượu về, Thanh đã cãi nhau với vợ, chửi bới và đập phá tài sản.
Sau đó Thanh đi ra đường trước nhà thấy bà Trương Mai Trinh, chú tại địa phương đang đi bộ đến.
Thanh đã vào nhà lấy con dao dựa ra chặn đường và chém vào người bà Trinh cho đến khi nằm bất động.
Sau khi gây án, Thanh về nhà cha mẹ ruột ở xã Mỹ Thạnh, huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre.
Và đến công an xã Mỹ Thạnh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thanh từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Sáu đối tượng cùng chú tại huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 2022, Công an huyện Châu Thành nhận được tin báo của anh Huỳnh Minh Tiên.
Về việc trong lúc đánh bạc bị một nhóm đối tượng đe dọa, buộc nhóm của Tiên phải trả lại số tiền 170 triệu đồng.
Do thắng trước đó.
Do bị khống chế ép buộc nên Linh đã chuyển khoản cho nhóm đối tượng này 90 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng bắt Tiên viết giấy nhận nợ 50 triệu đồng và giữ một xe mô tô cùng nhiều giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Tiếp nhận tin báo thì công an huyện đã tiến hành điều tra truy xét bắt giữ 6 đối tượng gồm Đặng Văn Phi, Võ Văn Chiến.
Phạm Công Đủ, Huỳnh Văn Phát, Phạm Thế Hùng, Trần Hoàng Du để điều tra làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Chiếm đoạt số tiền 400 triệu đồng đặt cọc lô đất, hai vợ chồng Từ Anh Tuấn và Huỳnh Trần Thị Thanh Thủy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt tạm giam cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vợ chồng Tuấn và Thủy là chủ cơ sở của một lô đất, chủ sở hữu của một lô đất tại khu tái định cư.
Vào cuối năm 2020, Thủy quen biết một người và được giới thiệu tham gia góp vốn đầu tư vào dự án là 4 tỷ đồng.
Đến năm 2022, nhóm người này yêu cầu vợ chồng Tuấn đóng tiền sớm để rút lãi sớm là 10 tỷ đồng.
Thấy được giá, Thủy bàn với Tuấn giả bán lô đất của mình để lấy 400 triệu tiền cọc tiếp tục đầu tư.
Khi không nhận được lãi như mong muốn, hai bị cáo đã bán lô đất cho một người khác và chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
chuyển sang một thông tin về giáo dục
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, hơn 1 triệu thí sinh của cả nước bước vào ngày thi thứ hai.
Cũng là ngày thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Buổi sáng thì thí sinh thi bài tổ hợp khoa học tự nhiên là vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội.
Gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân đối với thí sinh hệ giáo dục phổ thông.
Và môn lịch sử, địa lý đối với thí sinh hệ giáo dục thường xuyên.
Buổi chiều thì thi bài ngoại ngữ. Và sau đây sẽ là tổng hợp của phóng viên thời sự.
Cũng giống như hai thi môn trước đó là ngữ văn và toán, hầu hết thí sinh đánh giá đề khó hơn, có tính phân hóa.
Em thi tổ hợp khoa học tự nhiên lý hóa sinh và em đánh giá đề năm nay là khó hơn hẳn so với 2 năm trước.
Các bạn là sẽ từ điểm tầm điểm 8 đến điểm 9 là sẽ dễ, còn 9 lên 10 thì sẽ là khó, bởi vì đề năm nay nó các câu nâng cao nó vẫn nhiều hơn.
Kỳ thi Trung học phổ thông 2022 có sự khác biệt so với 2 năm trước đó.
Dù dịch Covid vẫn còn, thế nhưng được tổ chức vào một đợt.
Trên cả nước có 38 thí sinh là F0 tham gia thi.
Và được bố trí ở những phòng riêng như thế này.
Phòng thi vẫn phải đủ 2 cán bộ coi thi và tại khu vực này có thêm một cán bộ giám sát.
Đồng thời chúng tôi cũng yêu cầu nhân viên y tế là đặc biệt là quan tâm hơn, nhưng cũng không ảnh hưởng đến tâm lý của thí sinh.
Ngày thi thứ hai, thời tiết tại nhiều tỉnh thành phố khá thuận lợi.
An ninh an toàn cho các điểm thi được đảm bảo.
Đặc biệt, việc siết chặt kỷ luật từ giám thị để tránh hiện tượng như lộ lọt đề thi.
Hơn nữa, tổ hợp ba môn thi liền nhau, thời gian chuyển các môn chỉ có 10 phút, tránh những bất cập xảy ra.
Các thầy các cô vẫn phải tinh ý và phải kiểm soát.
Chứ nếu tránh tình trạng mà chưa hết giờ mới đề đấy bị lộ lọt ra ngoài.
Thì cái vấn đề dù một chi tiết nhỏ cũng phải nhấn mạnh với các thầy cô.
Kỳ thi Trung học phổ thông đã khép lại, kết quả còn ở phía trước.
Nhưng hàng triệu thí sinh đã có thể thở phào nhẹ nhõm.
Vì đã bước qua một trong những thử thách lớn của cuộc đời.
Không còn những áp lực, những buổi ôn bài tới khuya.
Giờ đây, các em cần chuẩn bị một tinh thần thoải mái.
Để sẵn sàng bước sang một trang mới trên hành trình tương lai của mình.
Kính thưa quý vị, hôm nay đồn biên phòng Kiển Phước, Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa phát hiện hai xà lan đang vận chuyển cát trái phép trên luồng hàng hải sông Xoài Rạp, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tổ công tác tổ chức mật phục và tiến hành tạm giữ.
Hai phương tiện cùng với 6 người đang vận chuyển cát trái phép trên luồng hàng hải sông Xoài Rạp.
Đoạn thuộc khu vực giáp ranh giữa khu phố chợ 2 thị trấn Vàm Láng, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Với xã Lý Nhân, huyện Cần Giờ, tp hcm.
Hai phương tiện này do Nguyễn Văn Quân sinh năm 1989 và Trần Văn Viên sinh năm 1992.
Cùng ngụ tỉnh Nam Định điều khiển đang vận chuyển cát sang lấp.
Tại thời điểm kiểm tra, các thuyền trưởng không xuất trình được chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của hàng hóa đang vận chuyển trên phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản yêu cầu đưa các phương tiện tăng vật vi phạm trên về nơi neo đậu.
Phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng, 30 tuổi, Nguyễn Doãn Trường, 32 tuổi, Nguyễn Lê Tuấn, 26 tuổi.
Cùng ngụ tại tỉnh Đồng Nai và Huỳnh Văn Úc, 40 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, Nguyễn Văn Dũng còn bị khởi tố thêm về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng liên quan đến vụ việc.
Lê Ngọc Thường, 41 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, cũng bị khởi tố để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nguyễn Thị Thanh, 51 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai, cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra.
Trước đó, từ đầu năm đến cuối tháng 6 năm 2022, nhóm đối tượng trên do Dũng cầm đầu đã đột nhập vào các công ty trên địa bàn.
Các khu công nghiệp ở huyện Nhân Trạch, Long Thành, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cắt trộm dây cáp điện rồi mang bán lấy tiền mua ma túy và chia nhau tiêu xài thì bị công an huyện Nhân Trạch bắt giữ.
Đặc biệt, khám xét phòng trọ của Dũng, cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng quân dụng cùng 7 viên đạn.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận đã thực hiện 6 vụ cắt trộm gần 600 mét cáp dây điện trị giá gần 300 triệu đồng.
Mang bán được 44,5 triệu đồng, trong đó bán cho Thường hai lần được 24,5 triệu đồng, một lần bán cho Thanh được 11 triệu đồng.
Rồi mua ma túy sử dụng chung và chia nhau tiêu xài. Hiện vụ việc công an huyện Nhân Trạch đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 8 tháng 7, một xưởng nhựa trên đường Liên ấp 12 xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ cháy lớn.
Lực lượng chức năng đã điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến ứng cứu.
Theo thông tin ban đầu, hơn 8 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện cháy bên trong xưởng nhựa rộng hàng trăm mét vuông.
Trên đường liên ấp 1, 2 xã Vĩnh Lộc B.
Lúc này những cơ sở sản xuất gần kề đã huy động người vòi nước đến dập lửa.
Tuy nhiên bên trong xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy, ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, khói đen bốc cao bao trùm cả khu vực.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh, quận Bình Tân đã điều nhiều xe cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến chữa cháy, chống cháy lan.
Lực lượng chức năng cũng dùng máy bơm công suất lớn hút nước trực tiếp từ những đầm ruộng, ao hồ xung quanh, liên tục phun nước vào đám cháy.
Đến 10 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Ghi nhận vụ cháy đã làm một phần khung và mái che nhà xưởng đổ sập.
Nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi, hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại đang được điều tra làm rõ.
Cũng trong hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính 350 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần truyền thông và ứng dụng công nghệ thông tin FBNC về hành vi hoạt động báo chí không có giấy phép.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2000.
Công ty FBNC đã thực hiện việc cung cấp thông tin theo loại hình báo chí.
Như sử dụng biểu tượng logo là tên kênh truyền hình của cơ quan báo chí.
Danh xưng ban biên tập, phóng viên, xuất bản định kỳ các chuyên mục theo chủ đề.
Sản xuất tin bài có tính chất báo chí để đăng tải, phát trên kênh truyền hình kinh tế tài chính tin tức.
Sở Thông tin Truyền thông tp hcm đã làm việc và yêu cầu công ty FBNC gỡ bỏ các nội dung thông tin vi phạm.
Điều chỉnh hoạt động sản xuất tin bài, phương thức cung cấp thông tin trên mạng internet.
Theo Sở Thông tin Truyền thông tp hcm, thời gian tới, Sở sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng rà soát.
Xác định hành vi vi phạm trong lĩnh vực thông tin truyền thông, nhất là mạng xã hội.
Trích lời ông Zaitsev. Trang thông tin điện tử tổng hợp có dấu hiệu báo hóa của một số cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp. Trước đó, đại sứ Ukraine tại Thổ Nhĩ
Để áp dụng chế tài xử lý đủ mạnh nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.